Tại Hà Nội, Bệnh viện Quân y 103 tổ chức lễ kỷ niệm 70 năm ngày truyền thống.
20 tháng mười hai năm 1950, 20 tháng mười hai năm 2020 và đón nhận huân chương lao động hạng nhất.
Trải qua 70 năm xây dựng và phát triển, Bệnh viện Quân y 103 không ngừng lớn mạnh về mọi mặt.
Là một bệnh viện huấn luyện, bệnh viện đa khoa hạng nhất, có nhiều chuyên khoa tuyến cuối toàn quân.
Đội ngũ cán bộ, nhân viên của bệnh viện được đào tạo cơ bản và toàn diện.
Cơ sở vật chất, trang thiết bị y tế được nâng cấp theo hướng hiện đại, đủ năng lực triển khai nhiều kỹ thuật tiên tiến.
Phục vụ tốt cho nhiệm vụ điều trị, đào tạo và nghiên cứu khoa học.
Nhiều năm qua, bệnh viện đã trở thành địa chỉ tin cậy của bộ đội, thương bệnh binh và nhân dân trong cả nước.
Với những đóng góp không nhỏ cho sự phát triển của nền y học Việt Nam.
Bệnh viện Quân y 103 vinh dự đón nhận huân chương lao động hạng nhất.